Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự lễ ra quân chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh năm 2018. Hơn 60.
Lượt chiến sĩ tình nguyện sẽ triển khai nhiều hoạt động thiết thực tại thành phố Hồ Chí Minh và 14 tỉnh thành khác.
Đây cũng là dấu ấn quan trọng đánh dấu sự phát triển phong trào tình nguyện của tuổi trẻ Thành phố Hồ Chí Minh trong suốt 25 năm qua.
Mùa hè xanh năm nay sẽ đồng loạt diễn ra từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 12 tháng 8 với nhiều hoạt động thiết thực.
Chiến dịch mùa hè xanh năm nay còn có sự tham gia của các bạn sinh viên tình nguyện đến từ Malaysia.
Đây vừa là dịp để sinh viên Việt Nam, Malaysia cùng giao lưu học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau, vừa cùng phối hợp triển khai nhiều công trình vì cộng đồng tại bốn cụm, gồm quận 12, huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh và huyện Củ Chi.
Trong suốt hành trình 25 năm, bước chân các chiến sĩ tình nguyện mùa hè xanh của thành phố Hồ Chí Minh đã in dấu trên nhiều nẻo đường của đất nước và lan tỏa sang đến cả nước bạn Lào và Campuchia, Malaysia.
Theo thông tư số 15 năm 2018 của Bộ Y tế, quy định thống nhất giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc.
Từ ngày hôm nay ngày 15 tháng 7, có 88 dịch vụ y tế được điều chỉnh về giá, trong đó có 70 dịch vụ y tế được điều chỉnh giảm giá.
Cụ thể, 6 giá khám bệnh của 5 hạng bệnh viện và trạm y tế xã bình quân giảm 17%, 34 giá ngày giường bệnh của 5 hạng bệnh viện và các loại giường bình quân giảm 6%.
Dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm bình quân giảm 24%.
Ngoài ra còn có 9 dịch vụ y tế điều chỉnh tăng khoảng 5% là giá giường hồi sức tích cực, giường hồi sức cấp cứu, đồng thời bổ sung giá của 9 loại dịch vụ kỹ thuật mới.
Theo đó, giá khám bệnh sẽ giảm từ 15 đến 20%, tiền khám bệnh sẽ giảm từ 4.800 đồng đến 5.900 đồng ở các hạng bệnh viện.
Giá khám tại bệnh viện hạng đặc biệt, hạng 1 giảm xuống chỉ còn 33.100 đồng, thay cho giá hiện nay là 39.000 đồng.
Tương tự, giá tại bệnh viện hạng 2 còn 29.600 đồng thay vì 35.000 đồng.
Giá giường bệnh được ban hành thấp hơn đề xuất ban đầu, tăng tại các bệnh viện hạng đặc biệt và giảm ở các hạng còn lại.
Giá ngày giường điều trị giảm từ 2 đến 10% theo từng hạng bệnh viện.
Đến nay, ba nạn nhân mất tích vẫn chưa được tìm thấy.
Cả ba nạn nhân đều trú tại tỉnh Điện Biên và đang trên hành trình tới chợ Nậm Càn.
Chiếc thuyền bị lật là thuyền gỗ, có gắn động cơ và không có đăng ký đăng kiểm.
Thuyền chở được tối đa là khoảng 600 kg.
Tuy nhiên, thời điểm xảy ra tai nạn, trên thuyền có tới 10 người, hai xe máy và 40 kg gạo.
Hiện tại, các lực lượng chức năng đang tổ chức tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Công an tỉnh Lai Châu cũng đang phối hợp với công an tỉnh Điện Biên điều tra tìm nguyên nhân vụ tai nạn.
Vừa qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai đã công bố kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Mặc dù được đánh giá là khá thành công, tuy nhiên xét từ kết quả kỳ thi năm nay cho thấy.
Vẫn còn nhiều vấn đề mà ngành giáo dục tỉnh Lào Cai cần phải rút kinh nghiệm.
Qua thống kê sơ bộ ban đầu, tỷ lệ học sinh đỗ tốt nghiệp của Lào Cai năm 2018 đạt 98.
Tăng 1,36% so với năm 2017.
Và cao hơn so với mặt bằng chung của cả nước.
Tuy nhiên vẫn có nhiều môn thi, điểm thi của các thí sinh đạt khá thấp.
Như môn lịch sử chỉ có 21% thí sinh dự thi đạt điểm trên trung bình.
Đặc biệt, bài thi ngoại ngữ, thi tiếng Anh chỉ có trên 9% thí sinh đạt điểm từ 5 trở lên.
Tức là 91% số thí sinh dự thi môn này có điểm dưới trung bình. Thì đây là một vấn đề mà chúng ta thấy rõ là hạn chế của mình. Thế và trong cái hạn chế này thì.
Chủ yếu những em học sinh ở các huyện vùng cao, ở các cái trường vùng cao là cái tỷ lệ đạt được trung bình, điểm trung bình của môn tiếng Anh là còn thấp.
Thế và thực sự mà nói là đội ngũ giáo viên tiếng Anh của chúng ta thì cũng cần phải nỗ lực hơn nữa.
Trong cái việc nâng cao trình độ chuyên môn và nghiệp vụ.
Tỷ lệ thí sinh đỗ tốt nghiệp đạt cao nhưng vẫn còn nhiều băn khoăn.
Đặc biệt là về chất lượng đào tạo ngoại ngữ trong các nhà trường.
Với đặc điểm là địa phương có đa số người dân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Đời sống còn khó khăn thì vấn đề chất lượng đào tạo ngoại ngữ luôn là vấn đề cấp thiết đối với ngành giáo dục tỉnh Lào Cai.
Tuy nhiên, cần có sự điều chỉnh trong cả quá trình dạy học và ôn luyện để cải thiện kết quả học tập cho các em.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Hai mươi năm trước, chỉ thị số 30 của Bộ Chính trị về xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở ra đời với phương châm.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra đã phát huy quyền làm chủ của người dân.
Tạo sự đồng thuận cao trong xã hội, góp phần quan trọng trong ổn định chính trị và phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, việc phát huy dân chủ ở cơ sở thời gian qua cũng bộc lộ nhiều hạn chế, yếu kém, cần sớm được khắc phục.
Nhân dịp hội nghị toàn quốc đánh giá kết quả thực hiện kết luận.
Của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao chất lượng, hiệu quả xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở diễn ra vào ngày mai ngày 16 tháng 7.
Truyền hình Nhân dân mời các đồng chí, quý vị và các bạn theo dõi một số tổng hợp ngắn cùng ý kiến đánh giá của đồng chí Đào Duy Quát.
Nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương, người đã tham gia vào việc hình thành nên quy chế dân chủ ở cơ sở.
Hơn 20 năm trước, vào đêm 26 rạng sáng 27 tháng 6 năm 1997.
Tại các huyện Quỳnh Thụ, Hưng Hà, Tiền Hải, Đông Hưng, Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Hàng chục nghìn người dân quá khích đã leo lên bao vây, đập phá trụ sở các xã và nhà cửa của một số cán bộ xã.
Do việc lạm thu và lạm chi trong huy động và sử dụng nguồn vốn xây dựng cơ sở hạ tầng nông thôn.
Người dân nổi giận, một phần là do bị huy động sức người, sức của quá mức chịu đựng.
Nhưng chủ yếu là quá bất bình trước những hành vi việc làm mất dân chủ.
Coi thường dân của đội ngũ cán bộ cấp cơ sở.
Tất cả mọi việc, người dân không được biết, không được bàn, không được kiểm tra, giám sát.
Mà chỉ được phép góp công góp của.
Trước tình hình phức tạp đó, Bộ Chính trị đã cử một đoàn công tác do đồng chí Phạm Thế Duyệt.
Ủy viên Thường vụ Thường trực Bộ Chính trị dẫn đầu về tìm hiểu và đánh giá tình hình, nguyên nhân dẫn đến sự việc.
Sau khi tìm hiểu, nghiên cứu kỹ lưỡng tình hình và nguyên nhân cả khách quan lẫn chủ quan.
Bộ Chính trị đã thống nhất đánh giá là do tình trạng mất dân chủ nghiêm trọng ở cơ sở.
Đã làm nảy sinh tình hình phức tạp và thấy cần thiết phải ban hành một bộ quy chế về phát huy dân chủ ở cơ sở.
Một thời gian ngắn sau đó, chỉ thị số 30 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát huy quy chế dân chủ ở cơ sở ra đời.
Chỉ thị số 30 như một luồng gió mát làm dịu nhẹ tình hình.
Nhất là ở những nơi được coi là điểm nóng và trở thành một động lực quan trọng để người dân phát huy quyền làm chủ của mình.
Hăng hái góp công sức, trí tuệ và của cải xây dựng quê hương đất nước.
Thế nhưng trong 20 năm qua, việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở có nơi, có lúc vẫn chưa được coi trọng.
Và thực hiện đầy đủ, đến nơi, đến chốn, những vụ việc nghiêm trọng làm phức tạp tình hình vẫn diễn ra.
Những tên người tên đất như Đoàn Văn Vươn ở Tiên Lãng, Đồng Tâm ở Mỹ Đức, Hà Nội đã làm nhức lòng bao người.
Và nay là Thủ Thiêm ở thành phố Hồ Chí Minh khiến người dân phẫn nộ và nước.
Mắt của họ vẫn tiếp tục tuôn rơi. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, đồng chí Đào Duy Quát là người trực tiếp tham gia vào đoàn công tác của Bộ Chính trị về giải quyết điểm nóng ở Thái Bình năm 1998, đồng thời tham.
Đề xuất góp ý xây dựng quy chế dân chủ cơ sở. Nhân dịp này, đồng chí đã dành cho truyền hình nhân dân một cuộc trao đổi ngắn. Mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi. Xin cảm ơn đồng chí đã nhận lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa đồng chí, được biết năm 1998, đồng chí là Phó trưởng ban thường trực Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương.
Đồng chí có thể chia sẻ về cái hoàn cảnh cũng như là nguyên nhân ra đời của quy chế dân chủ cơ sở.
Khi Đảng ta phát động, khởi xướng và thực hiện cái đường lối đổi mới toàn diện đất nước theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cái sự nghiệp đổi mới từ năm 86 đến năm
Đạt được rất nhiều thành tựu rất quan trọng.
Thế nhưng thực hiện cái dân chủ ở tất cả các cấp, nhất là cơ sở còn có một số hạn chế.
Vào năm 97, Thái Bình đạt được một cái thành tựu rất quan trọng trong cái phong trào điện đường Trường Giang.
Thế nhưng gắn với cái thành tựu ấy thì một loạt các cán bộ vi phạm cái quyền làm chủ của nhân dân.
Tham ô lãng phí và gây cái sự bức xúc và bất bình.
Đến cái mức mà Thái Bình có 285 xã phường thì 265 xã phường bà con vây chặt ủy ban đảng ủy đấu tranh.
Thời kỳ đấy thì Bộ Chính trị đã cử một cái đoàn công tác của Bộ Chính trị xuống cùng với tỉnh ủy và các đồng chí lãnh đạo của tỉnh để giải quyết tình hình.
Qua cái tổng kết thực tiễn của cái giải quyết cái điểm nóng ở Thái Bình năm.
97 thì đã đi tới một cái nhận thức rất sâu sắc, tức là cái dân chủ ở cơ sở, ở từ thôn ấp xã, đúng là thời kỳ ấy bộc lộ cái vi phạm rất rõ.
Và chính cái yếu kém này làm cái kẽ hở cho những sự thoái hóa, biến chất của một số cán bộ có chức có quyền xâm phạm vào cái lợi ích của nhân dân.
và chính cái yếu kém này là một cái kế hợp cho những sự thoái hóa biến chất của một số cán bộ có chức có quyền xâm phạm vào cái lợi ích của nhân dân
vậy đồng chí đánh giá như thế nào về việc phát huy quy chế dân chủ
Vậy đồng chí đánh giá như thế nào về việc phát huy quy chế dân chủ trong thời gian qua?
Phải mất một năm mới thể chế hóa cái phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra thành một quy chế, tức là văn bản pháp quy.
Thế và cái quy chế này được ban hành ra thì tôi phải nói là chưa bao giờ mà cái việc học tập, quán triệt, phổ biến cái này có một cái sức hấp dẫn ghê gớm và nó đáp ứng được cái nguyện vọng của nhân dân rất lớn. Cái dân.

Chủ trực tiếp, cả dân chủ đại diện cũng đã có cái đổi mới rất sâu sắc. Thế thì cái dân chủ được mở rộng nó rõ ràng là động lực rất mạnh cho cái sự nghiệp đổi mới.
Cho nên chúng ta đã giành được những cái thành tựu rất quan trọng trong chính trị, trong kinh tế, trong văn hóa, trong xã hội, trong an ninh, trong quốc phòng, trong đối ngoại.
Và chưa bao giờ chúng ta thấy cái uy tín của chúng ta lên, vị thế của chúng ta lên.
Và đặc biệt là.
Lòng dân tin chế độ này và quyết tâm bảo vệ xây dựng chế độ này, đất nước này.
Thưa đồng chí, vậy trong tình hình hiện nay thì việc phát huy quy chế dân chủ.
Có ý nghĩa như thế nào để đất nước ổn định và phát triển?
Tháng đầu năm, trụ sở của tiếp công dân của Trung ương.
Thì cái số lượng người dân đến để khiếu kiện tăng lên gần 30.
Đấy, để nhìn thấy bên cạnh cái thành tựu rất quan trọng.
Mà rõ ràng là cái việc thực hiện dân chủ trực tiếp ở cơ sở.
Có lẽ còn rất nhiều thiếu sót bất cập.
Nói là thực hiện cái quy chế dân chủ này gắn liền với cái xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Vừa rồi Đảng đã chỉ đạo. Lần này ngoài cái việc thể chế hóa.
Hơn nữa các cái quyền dân chủ trực tiếp.
Từ cái quyền.
Được biết, được bàn, được làm, được kiểm tra.
Thì cái việc thực hiện cái này phải gắn liền với cái việc.
Thực hiện cái dân chủ trực tiếp trong Đảng.
Dân chủ trực tiếp trong xây dựng chính quyền các cấp.
Mà cái chốt chính là cái dân chủ trong Đảng.
Dân chủ trong cái việc quyết định các chủ trương chính sách.
Dân chủ trong quyết định về.
Công tác cán bộ, dân chủ trong hoạt động kiểm tra giám sát của Đảng.
Tức là nếu thực sự các cấp ủy Đảng thực hiện thật tốt cái dân chủ trong Đảng.
Thì sẽ có tác dụng lan tỏa rất mạnh sang các cấp chính quyền.
Và đặc biệt là xuống đến cơ sở.
Xin cảm ơn đồng chí.
Thưa quý vị, như vậy có thể thấy thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở là điều kiện tiên quyết.
Để tạo sự đồng thuận cao trong nhân dân, củng cố mối đoàn kết nhất trí giữa Đảng, chính quyền với dân.
Để cấp ủy, tổ chức đảng phát huy vai trò, vị thế và nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện thành công các nhiệm vụ ở địa phương.
Khi quyền làm chủ của người dân được tôn trọng và phát huy đầy đủ sẽ trở thành động lực quan trọng góp phần ổn định và phát triển đất nước một cách bền vững.
Tiếp theo chương trình.
Các địa phương chủ.
Động ứng phó với vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Thanh tra việc phân lô bán nền trái phép ở Đồng Nai.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện đề nghị.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện một số nội dung.
Nhằm chủ động ứng phó với áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của vùng áp thấp, thông báo, hướng dẫn cho các chủ phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm, sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Bảo đảm an toàn cho khách du lịch, duy trì thông tin liên lạc, phục vụ công tác chỉ đạo phòng chống.
Sẵn sàng giúp đỡ địa phương khi có yêu cầu.
Các địa phương, chủ hồ chứa triển khai các phương án bảo đảm an toàn hồ đập và vùng hạ du trong trường hợp hồ phải xả lũ hoặc bị sự cố.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với áp cao cận nhiệt đới lấn mạnh về phía Tây nên từ ngày hôm nay ngày 15 tháng 7 đến hết ngày 17 tháng 7.
Ở khu vực Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực Đông Bắc, Đông Bằng Bắc Bộ và các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa rất to.
Trong cơn rông có khả năng rất cao xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Từ hôm nay 15 đến 17 tháng 7, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình và các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Trị sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên thượng lưu sông Thao và sông Hoàng Long có khả năng đạt mức báo động 1.
Đỉnh lũ trên các sông Cầu, sông Thương, sông Lục Nam, sông Mã, sông Cả, sông La ở mức dưới báo động 1.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi các tỉnh như Hòa Bình, Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Nguy cơ ngập lụt tại vùng trũng và đô thị ở các tỉnh Nam Định, Ninh Bình, Thái Bình, Hòa Bình, Hà Nội, Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất ở khu vực vùng núi Bắc Bộ cấp 1, riêng ở các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh cấp 2.